Thông tư 32 về điều lệ trường trung học cơ sở, trường trung học phổ thông và trường phổ thông có nhiều cấp vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành có quy định.
Học sinh không được sử dụng điện thoại di động khi đang học tập trên lớp mà không phục vụ cho việc học tập và không được giáo viên cho phép để quản lý việc sử dụng điện thoại di động trong giờ học của học sinh.